Trong 2 ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 7, trên địa bàn huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang.
Đã xảy ra mưa lớn gây thiệt hại về người và tài sản của nhân dân.
Mưa lớn kéo dài khiến mực nước các con sông suối trên địa bàn huyện Quang Bình dâng cao.
Nước lũ đã cuốn trôi một người dân ở thôn Tân An, thị trấn Yên Bình.
Tuyến đường liên xã Yên Thành đi xã Bản Rịa bị sạt lở ta luy 18 điểm.
Với khối lượng đất đá ước tính hơn 500 mét khối.
Hiện nay các phương tiện vẫn chưa thể lưu thông.
Mưa lũ đã cuốn trôi 6 cầu tạm và hỏng một cầu tràn tại thị trấn Yên Bình.
Có 24 hộ dân bị đất đá sạt vào nhà và hàng chục hecta hoa màu bị ngập úng mất trắng.
Bước đầu, lãnh đạo huyện Quang Bình, tỉnh Hà Giang đã xuống động viên và hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn huyện Quang Bình đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã.
Cử cán bộ xuống cơ sở xác minh, thống kê thiệt hại, huy động nhân dân khắc phục tạm thời để giao thông được thông suốt.
Đồng thời có phương án hỗ trợ kịp thời để nhân dân sớm ổn định cuộc sống và sản xuất.